Góp phần hun đúc, làm rạng rỡ truyền thống vẻ vang Công an Nhân dân Việt Nam, trung thành với Đảng, tận tụy với dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Phân tích tình hình khu vực và thế giới, Chủ tịch nước yêu cầu lực lượng an ninh nhân dân phải tỏ rõ bản lĩnh chính trị kiên định, vững vàng, nhận thức sâu sắc về tình hình, nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới, phát huy vai trò nòng cốt, xung kích, chủ động đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Về công tác xây dựng lực lượng, lực lượng an ninh nhân dân cần tập trung xây dựng tổ chức Đảng trong sạch, vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng.
Vào khoảng 23 giờ ngày 10 tháng 7, trên quốc lộ 4G thuộc xã Triềng Cang, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã đã phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng.
Sinh năm 1967 và Lò Văn Lẻ, sinh năm 1982, cùng chú xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, mua bán vận chuyển trái phép 8.000 viên ma túy tổng hợp và hai bánh heroin.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính ở bên kia biên giới, thuộc nước bạn Lào để mang về bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị bắt giữ. Hiện vụ việc tiếp tục được điều tra làm rõ.
Sau một thời gian điều tra theo dõi, sáng ngày 11 tháng 7, các trinh sát của Bộ Công an đã ập vào tiệm kinh doanh cầm đồ và đại lý vé máy bay tại số 119, đường Nguyễn Cửu Đàm, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, lực lượng công an đã phát hiện và tạm giữ 4 đối tượng nghi vấn cầm đầu đường dây tổ chức đánh bạc qua mạng.
Qua kiểm tra, cơ quan công an đã thu giữ một lượng lớn tiền mặt, nhiều giấy tờ, sổ sách và phương tiện máy móc có liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá qua mạng.
Qua làm việc với các đối tượng trên, cơ quan chức năng xác định đối tượng Nguyễn Văn Minh, 32 tuổi, quê tỉnh Hải Dương là kẻ cầm đầu đường dây này.
Nguyễn Thanh Tuấn và Đỗ Văn Tuyên cùng 26 tuổi quê Hải Phòng là người được giao nhiệm vụ đi gom tiền từ các con bạc.
Đường dây này hoạt động đã nhiều tháng nay và nhận giao dịch ở khắp các tỉnh, thành phố của cả nước.
Cơ quan công an đã tạm giữ các đối tượng trên và tiến hành phong tỏa ngôi nhà để tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc.
Nhằm tăng cường quản lý đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ có khả năng phát sinh tệ nạn xã hội như các quán karaoke, massage, quán bar.
Trong đêm ngày 13 tháng 7, đoàn kiểm tra liên ngành đã phát hiện nhiều sai phạm tại hai cơ sở kinh doanh tại quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành kiểm tra cơ sở sông hơi Thành Nguyên 2 nằm trên đường Tạ Quang Bửu thuộc phường 5, quận 8, tp Hcm.
Đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội phối hợp với cơ quan công an đã phát hiện nhiều sai phạm như hoạt động có yếu tố khiêu dâm, kích dục, không có hợp đồng lao động với nhân viên, cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh không có giấy phép, không cung cấp được các tài liệu kế toán liên quan đến nội dung kiểm tra.
Ngay sau đó, đoàn kiểm tra liên ngành tiếp tục kiểm tra đột xuất tại quán karaoke Oxy cũng nằm trên địa bàn phường 5, quận 8.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện nhiều sai phạm như hoạt động kinh doanh karaoke. Đoàn kiểm tra liên ngành đã lập biên bản xử phạt hai cơ sở trên, đồng thời tịch thu một số tang vật có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, lá khát hay còn gọi là lá thiên đường là loại cây bụi được trồng, sử dụng và buôn bán ở nhiều nước châu Phi, vùng Nam Ả Rập.
Loại lá này có chứa chất cathinone cực mạnh.
Và nằm trong danh mục cấm sử dụng theo Nghị định 82/2013 của Chính phủ.
Thời gian gần đây, những lô hàng lá khát liên tiếp vận chuyển về Việt Nam, núp danh là những lô chè khô, chùm ngây khô.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng buôn lậu lợi dụng những kẽ hở trong pháp luật Việt Nam nhằm trục lợi.
Lá khát là loại lá có chứa chất cathinone, một loại tiền chất ma túy.
Chất này nếu tổng hợp cùng chất amphetamine thành loại ma túy có tên gọi là flakka.
Có mức độ nguy hiểm hơn ma túy đá gấp nhiều lần và độc hại hơn các loại ma túy thông thường gấp 500 lần.
Chất ma túy này có tác dụng tính chất tương tự amphetamin, rất nguy hiểm, sử dụng nhiều gây nghiện cũng như ảnh hưởng đến tâm sinh lý người sử dụng.
Mức độ tàn phá của hoạt chất cathinone có thể gây ảnh hưởng đến trí lực, thậm chí gây tử vong.
Tuy nhiên, đây là loại lá chứa hoạt chất ma túy mới được phát hiện tại Việt Nam.
Để phát hiện ra hoạt chất ma túy này cũng phải trải qua kiểm định phức tạp.
Loại lá này là nó cũng mới ở Việt Nam và rất là khó, đâm ra là phải qua hai lần giám định thì mới có thể xác định được.
Là trong đấy có những cái thành phần mà gọi là trong chất ma túy danh mục 1 của theo quy định của nhà nước.
Và Hải quan chuyển phát nhanh trên cơ sở cái kết quả giám định có thì đã báo cáo với Tổng cục Hải quan.
Và thông báo cho toàn ngành để gọi là phát hiện ra và ngăn chặn kịp thời cái chất ma túy này.
Sau khi lá khát được đưa lậu vào Việt Nam.
Một lượng không nhỏ được phù phép mang tên lá cây khác có xuất xứ Việt Nam để xuất khẩu đi các nước khác.
Đáng chú ý, có một số lượng lá khát đã qua mặt Cục Kiểm dịch thực vật thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và được cơ quan này cấp giấy phép xuất khẩu đi Mỹ.
Do cá nhân và doanh nghiệp khai báo gian dối cộng với giấy phép chứng nhận lá khô.
Nên lô hàng này được phân bổ vào luồng xanh miễn kiểm tra.
Tuy nhiên, lực lượng phối hợp đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn và bắt giữ kịp thời.
Hiện tại một nhân viên bưu điện, hai nhân viên du lịch người Việt Nam đang nằm trong sự kiểm soát của cơ quan công an.
Còn lại một người Trung Quốc và 4 người da đen không rõ nhân thân đã làm thủ tục xuất cảnh. Các công ty này xác định là họ cũng đã đi giám định.

hiện tại một nhân viên du lịch người việt nam đang nằm trong sự kiểm soát của cơ quan công an
Việc kiểm soát thành phần các loại thực vật khi nhập khẩu về Việt Nam sẽ như thế nào để những loại lá có chứa ma túy này không lọt qua cửa kiểm soát của hải quan?
Trong quá trình phá chuyên án Lá Khát, các lô hàng nghi vấn vẫn xuất nhập khẩu qua đường bưu chính quốc tế.
Vấn nạn bạo hành gia đình lâu nay đều đã bị xã hội lên án.
Tuy nhiên nó cũng được xem là câu chuyện thường nhật khi mà hàng ngày, hàng giờ vấn nạn này vẫn còn tồn tại.
Len lỏi trong một số gia đình.
Vụ việc chồng bạo hành vợ xảy ra tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội sau đây lại là một hồi chuông báo động về thực trạng bạo lực gia đình hiện nay, đặc biệt là tại các vùng nông thôn, ngoại thành.
Những ngày qua, vụ việc Đỗ Hữu Chính 34 tuổi, trú tại thôn 4, xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội, sau khi mâu thuẫn đã trút giận lên vợ bằng những nhát dao oan nghiệt đang là nỗi bất bình của người dân vùng thôn quê này.
Đối với những người hàng xóm, những người đầu tiên chứng kiến tại hiện trường.
Câu chuyện mãi là nỗi ám ảnh. Nó thảm thương lắm. Nhiều anh chạy đến không.
Việc vợ chồng Đỗ Hữu Chính cơm chẳng lành, canh chẳng ngọt từ lâu, người dân nơi đây ai cũng rõ. Nhưng xô xát đến mức dùng dao chém vợ liên tiếp như vậy lại là chuyện không ai ngờ. Tôi nghe thấy tiếng gào thét.
Chạy sang thì thấy cái cửa, hai cửa khóa và một bên là phá bản lề cửa bung ra. Thì tôi mới chạy vào trong nhà, chạy vào trong nhà rồi đi đến cái nghẽn kia này. Thì thấy anh Chính chạy ra đấy. Thì tôi định ôm anh Chính, nhưng anh Chính giơ cái dao lên. Thì tôi lại nép vào tường để cho anh Chính chạy ra. Thì anh Chính chạy ra thì tôi đi vào trong xưởng này thì thấy chị Thiết nằm ở nền xưởng.
Theo lời kể của gia đình, Đỗ Hữu Chính lấy vợ được gần 10 năm, do đam mê cờ bạc, Chính thường xuyên đánh đập, hành hạ vợ con, cực chẳng đã.
Ngày 10 tháng 7, vợ của Chính ôm con về nhà mẹ.
Đẻ thì xảy ra sự việc đau lòng này.
Con chỉ vì cờ bạc mà nó mất tiền là về bảo là đi vay tiền.
Đi vay tiền thì là không vay cho thì là đánh, đánh thì cứ âm thầm thì trên hàng xóm thì người ta nói chứ tôi không biết.
Thời gian mà chính sống địa phương ấy, cũng đã nhiều lần là công an xã chúng tôi phải gọi ra răn đe, mà thậm chí đã cho ngồi tự viết kiểm điểm ở ủy ban từ sáng đến chiều.
Sau khi đó viết cam kết là xin hứa hẹn coi như không tái phạm nữa.
Tại cơ quan điều tra, Đỗ Hữu Chính khai nhận toàn bộ hành vi của mình, trái ngược với giây phút hành xử côn đồ, chém vợ như quân thù.
Gã chồng vũ phu này rất ân hận về những gì mình gây ra, nhưng những vết thương về thể xác không thể đo đếm cho những tổn thương về mặt tinh thần cho vợ mình.
Cá nhân tôi thấy đánh giá đây là một cái hiện tượng là bạo hành gia đình cũng đã lên cái mức cao hơn, nó là có cái tính chất nghiêm trọng hơn.
Người chồng đã dùng đến cả cái hung khí để bạo hành, để đánh người vợ.
Thương tích đáng tiếc xảy ra.
Vụ bạo hành này không phải là câu chuyện hiếm trong cuộc sống hôn nhân ở Việt Nam.
Theo thống kê, cứ hai người phụ nữ kết hôn thì có một phụ nữ là nạn nhân của nạn bạo hành gia đình.
Theo số liệu của Tòa án Nhân dân tối cao, trung bình một năm trên cả nước có tới 8.000 vụ ly hôn mà nguyên nhân là do bạo lực gia đình.
Hơn 27% phụ nữ bị ngược đãi phải nhập viện, hơn 10% điều trị y khoa nghiêm trọng hàng năm do bạo lực gia đình.
Những người phụ nữ, những người vợ.
Trình mà sinh sống gia đình mà nếu như có những cái việc mà chồng bạo hành thì trước hết là mình cũng nên tìm đến cái sự giúp đỡ đầu tiên là của chính gia đình, những người thân gia đình, những người hàng xóm.
Sau đấy nếu như sự việc nó vượt quá cái sự kiểm soát của hàng xóm thì lên thông báo tới chính quyền địa phương để tìm kiếm sự giúp đỡ để.
Phương giúp đỡ. Và nếu như sự việc lên cao trào quá mà bị đánh thì mình cũng nên tìm cách để tránh tránh xa cái việc mà bị người chồng đánh để mình có thể là có được cái lối thoát để tránh cái việc là mình bị thương tích.
Sau đó thì mình đến lúc mà nó sự việc nó người.
Chồng có thể bình tĩnh lại rồi thì mình tìm cách nói chuyện, hoặc có thể nhờ những cái người thân hoặc là nhờ đến chính quyền địa phương để gặp gỡ để mình có thể nói chuyện để hòa giải.
Luật phòng chống bạo lực gia đình 2007 quy định rõ, tổ chức cá nhân có hành vi bạo lực gia đình sẽ bị xử phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 100.000 đồng đến mức cao nhất là 30 triệu đồng.

Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.